Liên quan đến vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng trên cao tốc Thành phố Hồ Chí Minh Long Thành Dầu Giây khiến hai người tử vong.
Công an huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai cho biết, bước đầu xác định nguyên nhân dẫn đến vụ tai nạn là do lái xe ô tô khách vượt mà không bảo đảm an toàn.
Cụ thể, qua công tác điều tra tại hiện trường, bước đầu công an huyện Long Thành nhận định thời điểm xảy ra tai nạn do lái xe ô tô khách 16 chỗ ngồi vượt ẩu.
Đánh lái không kịp nên tông vào phần đuôi xe container. Sau cú va chạm mạnh, xe ô tô bốc cháy dữ dội và lan sang xe container.
Khiến lái xe ô tô và một hành khách ngồi hàng đầu tử vong. Theo ghi nhận, đến 11 giờ cùng ngày, giao thông qua khu vực trên đã lưu thông bình thường trở lại.